Kính chào quý vị khán giả, sáng sớm nay ở miền Bắc vẫn có mưa, trời rét, chui ra khỏi chăn ấm để đi học đi làm sớm thì quả thật là không dễ chịu một chút nào phải không ạ?
Vâng, đúng là như vậy, và đêm và sáng sớm thì có mưa rét, thế nhưng từ ngày hôm nay ạ, trời có thể sẽ ấm dần lên và cả khu vực thì đều tăng từ khoảng 3 cho đến 4 độ C.
Vâng, dẫu vậy thì rét vẫn là cảm giác chủ đạo, một giấc ngủ đủ và tốt nhất là bắt đầu từ khoảng 11 giờ đêm và tránh xa các thiết bị di động thì sẽ rất có ích cho sức khỏe của chúng ta.
Ngủ đủ thì sáng dậy sẽ khoan khoái và tràn đầy năng lượng, cộng với thêm một ly nước ấm nữa thì sẽ đủ để khởi đầu một ngày mới tốt lành đấy ạ.